Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thời gian qua, Bộ Công an đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, khẩn trương thực hiện các hoạt động điều tra, xác minh các vụ án.
Sớm kết luận điều tra, truy tố các hành vi vi phạm liên quan đến việc nhận hối lộ tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Nắm tình hình, đề xuất các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm sử dụng mạng xã hội để giao bán bằng giả, giấy tờ giả.
Liên quan đến 39 kiến nghị của cử tri gửi đến Bộ Công an sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cho biết, Bộ Công an xác định đây đều là những vấn đề nóng.
Bộ đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương xử lý kịp thời những kiến nghị, phản ánh của cử tri.
Chúng tôi chủ động dự báo sớm và phát hiện những nguyên nhân điều kiện phát sinh tội phạm và những cái biện pháp phòng ngừa.
Việc thứ ba là chúng tôi tập trung về tăng cường đấu tranh trấn áp với các loại tội phạm.
Đặc biệt nhất là những cái loại tội phạm mà vũ khí nóng rồi tín dụng đen.
Và việc thứ tư là chúng tôi tăng cường triệt xóa các đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Việc thứ năm là chúng tôi tập trung về nâng cao hiệu quả về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường.
Chủ động nắm chắc tình hình và đề xuất các biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự có liên quan đến môi trường.
Ý thứ sáu là chúng tôi tập trung thực hiện các giải pháp để thanh loại và bắt các loại đối tượng truy nã, truy tìm.
Và ý thứ bảy là chúng tôi tập trung nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nêu ý kiến, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Hoàng Thanh Tùng cho rằng vấn đề bức xúc hiện nay mà chưa giải quyết được là nhiều người lao động mắc COVID-19 tự điều trị tại nhà đang gặp rất nhiều khó khăn khi xin giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội để làm căn cứ hưởng chế.
Độ ốm đau vì thủ tục rườm rà, mất nhiều thời gian. Hướng dẫn theo đúng luật thì phải có cái xác nhận của y tế cấp huyện, cơ quan có thẩm quyền, cơ sở y tế cấp huyện để mới đủ điều kiện để hưởng bảo hiểm xã hội.
Thế nhưng mà mặt khác thì F0 chúng ta theo quy định ấy, thì lại được hướng dẫn là không khuyến khích đến các cơ sở y tế để khám chữa bệnh mà điều trị tại nhà thôi để giảm cái nguy cơ lây nhiễm.
Cho nên là bảo cái người F0 đấy mà xin được cái giấy chứng nhận đấy là rất khó khăn.
Bác sĩ mà đến tận nhà cấp thì cũng không thể.
Nào mà cấp được trong cái số lượng như hiện nay thì cái này cần phải tháo gỡ.
Và tôi biết là gần đây Bộ Y tế đã có cái đề xuất với chính phủ là chính phủ ra nghị quyết để công nhận 7 cái loại giấy tờ.
Thực tế mà hiện nay đang thực hiện trong đó có cả cái việc là chứng nhận của y tế xã phường, có cả cái giấy chứng nhận là cách ly này kia.
Thế nhưng mà vẫn chưa có cái quyết định cuối cùng.
Trước đó, trình bày báo cáo về công tác dân nguyện tháng 2 của Quốc hội, trưởng ban dân nguyện Dương Thanh Bình cho biết.
Cử tri và nhân dân kiến nghị về tình trạng giá xăng dầu tăng kéo theo giá của nhiều loại hàng hóa, dịch vụ, chi phí khác tăng.
Khiến đời sống sản xuất của người dân gặp khó khăn hơn.
Tình trạng loạn giá kit xét nghiệm nhanh COVID-19, việc mua thuốc Monopiravir điều trị COVID-19 cho người điều trị tại nhà còn gặp nhiều khó khăn.
Nhiều người phải mua thuốc ngoài chợ đen với giá cao hơn nhiều lần nhà nước quy định.
Bên cạnh đó là việc khai báo, cấp giấy chứng nhận khỏi bệnh gặp nhiều khó khăn do trạm y tế cơ sở quá tải.
Cho ý kiến vào báo cáo, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Các cơ quan hữu quan cần tập trung xử lý kiến nghị của cử tri gửi đến các kỳ họp của Quốc hội bởi tỷ lệ giải quyết kiến nghị còn thấp.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đề nghị chính phủ tiếp thu các ý kiến để sớm ban hành chương trình tổng thể phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn 2022-2025.
Song song với thực hiện chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Và sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học luận cứ khoa học và thực tiễn của việc xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Hội thảo được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ hội trường Bộ Công an đến công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tham dự hội thảo có đại diện lãnh đạo các cơ quan của Đảng, Quốc hội, các bộ ngành, cơ quan, tổ chức có liên quan.
Các nhà khoa học, đại diện các đơn vị trực thuộc Bộ Công an, đại diện thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc cấp tỉnh, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tại các địa phương.
Lãnh đạo công an các tỉnh, thành phố, lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc công an tỉnh, thành phố, lãnh đạo công an cấp huyện, cấp xã.
Hội thảo tập trung thảo luận làm rõ sự cần thiết phải xây dựng, ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Phân tích, làm rõ cơ sở lý luận, yêu cầu thực tiễn đặt ra, bài học kinh nghiệm, những vấn đề trọng tâm cần được quan tâm, chú ý và phương hướng hoàn thiện dự án luật trong thời gian tới.
Thực tiễn bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở cho thấy những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự đều xuất phát từ địa bàn cơ sở.
Ban đầu là những vấn đề mâu thuẫn xã hội, nếu không được phát hiện, phòng ngừa, quản lý, giải quyết kịp thời, triệt đề sẽ tích tụ, phát triển thành xung đột xã hội, tác động xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Nguyên nhân sâu xa xuất phát từ chính một bộ phận người dân tại địa bàn cơ sở trước những tác động trái chiều, sự lôi kéo, kích động của các đối tượng xấu, thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Mặt khác, yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, nhất là trên địa bàn nông thôn rộng lớn của cả nước ngày càng cao.
Giải quyết thực trạng và những mâu thuẫn này đòi hỏi sự nỗ lực đồng bộ của Đảng, Nhà nước, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự tham gia chủ động, tích cực của toàn dân, lực lượng nòng cốt là công an nhân dân.
Trên phương diện pháp lý, cần nhanh chóng có luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Ban hành và thực hiện tốt luật này chẳng những là cần thiết mà còn là bức xúc, nhất là trước yêu cầu xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền.
Đẩy mạnh đổi mới hệ thống tổ chức bộ máy từ bộ máy Đảng, nhà nước đến các tổ chức đoàn thể trong hệ thống chính trị, trong xã hội để tăng cường cải cách hành chính, tăng cường quyền làm chủ của nhân dân trong mọi lĩnh vực của đời sống.
Triển khai kế hoạch tổ chức hội thảo, ban tổ chức đã nhận được sự quan tâm, cộng tác, phối hợp giúp đỡ của các ban, bộ, ngành có liên quan, công an các đơn vị địa phương, các nhà nghiên cứu khoa học có uy tín.
Với gần 60 báo cáo khoa học có chất lượng, tâm huyết và trách nhiệm, đề cập toàn diện các vấn đề lý luận và thực tiễn về phát huy vai trò của quần chúng nhân dân trong bảo vệ an ninh trật tự và nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Theo Thiếu tướng, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Tài, nguyên Phó Giám đốc Học viện Chính trị, Bộ Quốc phòng, mặc dù hiện nay đã bố trí công an xã chính quy, chuyên trách, nhưng số lượng cán bộ công an ở mỗi xã còn hạn chế.
Trong khi khối lượng công việc nhiều, đảm nhiệm cả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đồng thời bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là nhiệm vụ của nhiều lực lượng, mỗi lực lượng có vị trí, vai trò khác nhau.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở là một công cụ của nhà nước pháp quyền Việt Nam, do vậy cần phải được tổ chức hoạt động theo quy định của pháp luật.
Cần phải pháp điển hóa tất cả các quy định của pháp luật có từ trước, có sự điều chỉnh bổ sung phát triển.
Để phù hợp với yêu cầu xây dựng các lực lượng bảo vệ tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Như vậy, trong giai đoạn mới của đất nước, trước yêu cầu ngày càng cao của công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Cần phải tiếp tục xây dựng, củng cố, hoàn thiện tổ chức hoạt động của các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với an ninh trật tự nông của cơ sở, xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Rất chú ý về nghiên cứu tích hợp các giá trị của luật tục, của tập quán.
Vì ở đây chúng ta đã hàng nghìn năm có cách thức rồi. Bây giờ chúng ta.
Vì luật pháp nào thế thôi, anh càng tích hợp được các giá trị đạo đức, tập quán.
Thì chúng ta biết là khi vào thực hành, chúng ta biết bao giờ nó cũng người ta dễ tự giác, nhuần nhị, mềm mại hơn.
Cho nên là đây là yêu cầu của tất cả các luật nói chung.
Nhưng càng những luật nó điều chỉnh hành vi ở cơ sở thì càng phải đặc biệt quan trọng cái này.
Phát biểu kết luận hội thảo, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, đánh giá cao các nhà nghiên cứu, hoạt động thực tiễn.
Các đại biểu đã tham dự, đại biểu trình bày tham luận tại hội thảo.
Và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp của các đại biểu trong thời gian tới.
Cũng trong chiều nay, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học luận cứ khoa học và thực tiễn.
Của việc xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội thảo.
Cùng dự hội thảo có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Hội thảo có sự tham dự của trên 100 nhà khoa học, nhà hoạt động thực tiễn.
Chuyên gia pháp lý trong và ngoài Công an Nhân dân, lãnh đạo nhiều ban bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo các tỉnh, thành ủy, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương, đại biểu đại diện cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân.
Tại điểm cầu 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về phía đơn vị thường trực tổ chức hội thảo, tham gia điều hành thảo luận cùng đồng chí Thứ trưởng.
Có Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận làm rõ các nội dung như khái quát chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Làm rõ vị trí vai trò của bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ trong sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự.
Theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân, đồng thời đánh giá thực tiễn tổ chức hoạt động.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ thời gian qua, chỉ ra những bất cập của các quy định pháp luật hiện hành.
Trên lĩnh vực này.
Là đánh giá tình hình và yếu tố tác động đến nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ trong bối cảnh mới.
Xác định sự cần thiết phải hoàn thiện pháp luật đường bộ và bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Theo hướng xây dựng các đạo luật chuyên sâu, trong đó dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cần quy định rõ chức năng, nhiệm vụ, quan hệ phối hợp của Công an Nhân dân với các bộ ngành có liên quan.
Trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ của hệ thống pháp luật.
Tại hội thảo, đa số các đại biểu tán thành việc tách luật giao thông đường bộ hiện hành thành hai luật mới.
Là luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Điều này phù hợp với xu hướng lập pháp trong điều kiện xây dựng nhà nước pháp quyền.
Đáp ứng yêu cầu của thực tiễn quản lý đất nước.
Bởi việc xây dựng ban hành hai luật sẽ góp phần hoàn thiện thể chế về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và xây dựng phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng thời xác định rõ cơ quan chịu trách nhiệm chính về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ theo đúng nghị quyết số 18 ngày 25 tháng 10 năm 2000.
Của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, một cơ quan thực hiện nhiều việc và một việc chỉ giao cho một cơ quan chủ trì thực hiện.
Và chịu trách nhiệm chính.
Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm của các nhà khoa học.
Các nhà quản lý và cán bộ hoạt động thực tiễn.
Ban tổ chức có trách nhiệm tập hợp, nghiên cứu, tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Làm luận cứ khoa học phục vụ quá trình xây dựng và hoàn thiện dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ thời gian tới.
Chiều nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ.
Đã đến thăm và làm việc tại Cục Y tế. Cùng dự buổi làm việc có đại diện lãnh đạo Văn phòng Bộ Công an.
Cục Tài chính, Bệnh viện 19 tháng 8, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Thời gian qua, Cục Y tế đã và đang tiếp tục hoàn thiện xây dựng mới, bổ sung, sửa đổi các thông tư và văn bản quy phạm pháp luật.
Liên quan đến công tác y tế trong công an nhân dân, phối hợp với các bệnh viện trong và ngoài ngành.
Làm tốt công tác quản lý, khám sức khỏe định kỳ cho cán bộ chiến sĩ theo quy định.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý sức khỏe, khám chữa bệnh, triển khai mạng lưới khám chữa bệnh từ xa.
Theo từng giai đoạn và phù hợp với khả năng của các đơn vị địa phương.
Bên cạnh đó, Cục Y tế tiếp tục hướng dẫn chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đảm bảo công tác hậu cần, cấp thuốc, hóa chất, vật tư, phương tiện phòng chống dịch cho công an các đơn vị địa phương.
Hướng dẫn các bệnh viện và y tế cơ sở thực hiện tốt công tác quản lý dược, trang thiết bị y tế theo quy định.
Đẩy mạnh triển khai các chương trình mục tiêu y tế trong công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận những thành tích, nỗ lực và sự chủ động.
Mà tập thể cán bộ chiến sĩ Cục Y tế đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị thời gian tới, Cục Y tế tiếp tục thực hiện tốt hơn nữa chức năng tham mưu.
Trên lĩnh vực công tác y tế công an nhân dân.
Tham mưu tổ chức thực hiện hiệu quả các nội dung của đề án tổng thể phát triển mạng lưới y tế công an nhân dân đến năm 2030.
Tham mưu xây dựng chiến lược phát triển nguồn nhân lực, nhất là nhân lực chất lượng cao.
Và xây dựng các chính sách đặc thù đối với các bác sĩ giỏi, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực y tế công an nhân dân, phân định rõ chức năng quản lý nhà nước và tổ chức thực hiện.
Giữa cục và 4 bệnh viện hạng 1, tạo sự chủ động tối đa cho hoạt động của các bệnh viện.
Tranh thủ nguồn lực xã hội, sự giúp đỡ của các bộ ngành để phát triển y tế công an nhân dân.
Đồng thời tiếp tục khai thác hiệu quả máy móc thiết bị đã được trang bị.
Quan tâm đến công tác bảo vệ môi trường trong công an nhân dân, đặc biệt phải chủ động phương án.
Dự phòng trang thiết bị, nhân lực, cơ sở vật chất, đáp ứng công tác phòng chống dịch COVID-19 trong mọi tình huống.